Và thường xuyên trộm cắp tiền của gia đình.
Gia đình khó khăn, ông bà thì bà bị tai nạn từ lúc thuở nhỏ, cũng mất sức lao động, ông thì ông nói chung ông bà mù chữ.
Chức chính là đối tượng đã giết chị Nguyễn Thị Thu Hường.
Thì các mũi trinh sát được cử đi.
Truy tìm tung tích của Lý Văn Chức.
Đến sáng ngày 7 tháng 11.
Có thông tin Chức sẽ có mặt tại bệnh viện đa khoa.
Tỉnh Yên Bái.
Đội trọng án lập tức lên phương án bắt Lý Văn Chức.
Ngay tại bệnh viện.
Ngày mùng 7, đối tượng Lý Văn Trúc.
Sẽ về bệnh viện tỉnh Yên Bái.
Vì vậy chúng tôi đã bố trí.
Các chốt, các lực lượng theo dõi.
Và vấn đề chúng tôi đặt ra.
Là phải.
Bắt bằng được Trúc ở ngoài sảnh.
Vì ở trong bệnh viện có rất nhiều bệnh nhân.
Người yếu, người già yếu.
Vì vậy là phải bắt bằng được.
Trúc ở ngoài cổng bệnh viện.
Không như khi mà để cho Trúc.
Mà vào đến bên trong bệnh viện.
Thì sẽ rất là nguy hiểm.
Có thể đối tượng Lý Văn Trúc.
Sẽ khống chế con tin.
9 giờ sáng ngày 7 tháng 11.
Đội trọng án di chuyển đến khu vực bệnh viện đa khoa.
Tỉnh Yên Bái.
Một mũi sẽ bố trí.
Tại khu vực gần cổng bệnh viện.
Để theo dõi sự di chuyển của đối tượng.
Mũi còn lại sẽ đón lõng.
Khu vực bên trong cổng bệnh viện.
Đúng như dự đoán, vào khoảng 12 giờ 30 phút.
Cùng ngày, đối tượng Lý Văn Chức.
Đã xuất hiện đi trên một chiếc taxi.
Lại ngay cổng bệnh viện.
Các trinh sát được lệnh.
Không bắt đối tượng ở ngoài đường.
Vì nếu xảy ra sơ xuất.
Đối tượng sẽ dễ bề tẩu thoát.
Đợi đối tượng di chuyển vào phía trong cổng bệnh viện.
Vị trí này có một khoảng trống rất dễ ra tay.
Đúng như dự đoán.
Khi đối tượng di chuyển qua cổng bệnh viện.
Vào bên trong đến khu vực trước cửa phòng khám.
Thì phát hiện mình bị theo dõi.
Lý Văn Chức định chạy trốn.
Nhưng ngay lập tức hắn đã bị bắt.
Đối tượng Lý Văn Chức sinh năm 1995.
Trú tại xã Động Quang, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận.
Do ham chơi.
Lười lao động nên đã nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Để lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Vì biết chị Hường thường mua sắn tươi.
Và với số lượng lớn.
Chức nghĩ chắc chị có nhiều tiền trong nhà.
Nên đã nhiều lần dòm ngó nhà chị.
rạng sáng ngày năm tháng mười một năm hai nghìn mười năm
Lý Văn Chức đến khu vực nhà chị Hường.
Tìm cách đột nhập vào nhà chị.
Và lúc đấy.
Cửa nhà chị Hường bỗng nhiên mở.
Chị Hường ra ngoài đi vệ sinh.
Lợi dụng lúc này.
Chức lẻn vào trong nhà.
Chui vào gầm giường của chị Hường.
Chờ thời cơ ra tay.
Khi chị Hường vào trong ngủ tiếp.
Chức bắt đầu lục lọi.
Bị chị Hường phát hiện.
Chức đã xô sát với chị Hường.
Chị Hường cắn vào tay của Chức.
Khiến cho tên này bị thương chảy máu.
Hai người đuổi nhau đến vườn ngô đã thu hoạch.
Thì Chức dùng tay siết cổ chị Hường.
Khiến cho nạn nhân ngất xỉu.
Lợi dụng lúc chị kiệt sức.
Trong quá trình giằng co.
Đối tượng.
Cởi quần áo trên người của chị Hường.
Và trói chặt hai tay của chị ra phía sau.
Vứt chị xuống suối.
Chức quay trở lại ngôi nhà.
Lục lấy số tiền 25 triệu đồng.
Hắn không lấy xe máy, điện thoại.
Vì dễ bị lộ.
Và cũng để đánh lạc hướng điều tra của cơ quan chức năng.
Vì ham chơi, lười lao động.
Lại muốn có tiền tiêu xài.
Lý Văn Chức đã gây ra cái chết cho chị Nguyễn Thị Thu Hường.
Vụ án làm rung động cả một vùng quê.
Khiến người dân hoang mang, lo sợ.
Chỉ trong vòng hơn 50 giờ đồng hồ.
Điều tra phá án.
Cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Yên Bái.
Đã làm sáng tỏ vụ án.
Bắt hung thủ để pháp luật trừng trị.
Đem lại lòng tin cho nhân dân.
Giết người thì phải định tội.
Mới bước vào tuổi 21.
Cái tuổi đẹp nhất mở ra cánh cửa cuộc đời của mỗi con người.
Thế nhưng Lý Văn Chức đã tự tay đóng cánh cửa ấy lại.
Mọi sự hối hận giờ đây đã quá muộn màng.